Ngày 14 tháng 7, giải vô địch bóng bàn toàn quốc báo Nhân dân lần thứ
Tranh cúp Petro Việt Nam Đạm Cà Mau năm 2020 do báo Nhân dân, Liên đoàn bóng bàn Việt Nam.
Sở Văn hóa và Thể thao Tp Hcm phối hợp tổ chức đã khai mạc tại nhà thi đấu Hồ Xuân Hương, Tp Hcm.
Giải vô địch bóng bàn toàn quốc báo Nhân dân lần thứ 38 thu hút 178 vận động viên.
Đến từ 19 đoàn bóng bàn của các tỉnh, thành phố, ngành, doanh nghiệp trên toàn quốc.
Giải năm nay quy tụ các tay vợt đỉnh cao của bóng bàn Việt Nam.
Được tổ chức hàng năm, giải vô địch bóng bàn toàn quốc báo Nhân dân được giới chuyên môn đánh giá.
Là giải đấu có quy mô lớn, uy tín nhất của làng bóng bàn đỉnh cao Việt Nam.
Góp phần phát triển phong trào bóng bàn rộng rãi trên cả nước, đồng thời nhằm phát hiện và tuyển chọn.
Vận động viên dự đội tuyển quốc gia chuẩn bị cho SEA Games 31 và các giải đấu bóng bàn quốc tế.
Công tác tổ chức nó càng chuyên nghiệp hơn và nó thực sự là một cái sân chơi đỉnh cao cho các vận động viên. Sức hút của giải bóng bàn bóng toàn quốc nhân dân nó tạo ra cái động lực rất lớn cho phong trào bóng bàn của Việt Nam trong thời gian vừa qua.
Môn bóng bàn của chúng ta đã có một khoảng thời gian thành công tại kỳ SEA Games 30. Thì.
Chúng ta đã chuẩn bị cho SEA Games 31.
Nên là cái giải đấu này ban tổ chức kỳ vọng là chúng ta sẽ phát hiện được nhiều vận động viên.
Vừa là để tập trung cho đội tuyển và cũng có tạo điều kiện.
Cho một số vận động viên trẻ.
Sau lễ khai mạc là một loạt các trận đấu sôi nổi ở nội dung đơn nam và đơn nữ.
Giải vô địch bóng bàn toàn quốc báo Nhân dân lần thứ 38 diễn ra từ nay đến hết ngày 19 tháng 7.
Tại nhà thi đấu Hồ Xuân Hương, thành phố Hồ Chí Minh.